Công trình kè Hồ Hoàn Kiếm với tổng chiều dài gần 1.500 m đã chính thức hợp long toàn tuyến sau 65 ngày đêm thi công, vượt trước thời hạn đặt ra gần một tháng.
Công trình kè Hồ Hoàn Kiếm là công trình nhóm A cấp quốc gia đặc biệt, nên ngoài việc phải tuân thủ theo các luật đầu tư và xây dựng, còn phải thực hiện nghiêm ngặt theo luật di sản văn hóa.
Để đáp ứng yêu cầu thi công tương xứng với di tích quốc gia đặc biệt, công trình được áp dụng nhiều giải pháp công nghệ kỹ thuật tiên tiến, chịu được tác động của môi trường xung quanh, ngay cả trong điều kiện ngập nước.
Việc kè hồ hoàn thành sẽ giúp bảo vệ bờ hồ, tạo sự đồng bộ, hài hòa với cảnh quan xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm, góp phần giúp tôn tạo di tích lịch sử cấp quốc gia, xây dựng thủ đô xanh sạch đẹp hơn.